Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa trời không mưa, gió hướng Nam đến Đông Nam với cường độ trung bình cấp 4 đến cấp 5, biển lặng.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.